Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, kim ngạch xuất khẩu nhóm hàng giày dép của Việt Nam ra thị trường nước ngoài trong tháng 8.
Ước đạt trên 1,3 tỷ usd so với cùng kỳ năm trước, đã giảm hơn 17%.
Cộng dồn 8 tháng, kim ngạch xuất khẩu giày dép các loại đạt 10,8 tỷ đô la.
Hai thị trường tiêu thụ giày dép lớn nhất của Việt Nam là Mỹ và EU, trong đó Mỹ là thị trường hàng đầu có xu hướng tăng trong tháng 7 vừa qua.
Nhưng tính chung 7 tháng vẫn sụt giảm gần 9% so với trước, còn thị trường EU giảm tới 32% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, để thúc đẩy hoa quả xuất khẩu từ Việt Nam sang Mỹ.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp Mỹ đặc cách cử chuyên gia sang Việt Nam giám sát xuất khẩu hoa quả.
Trước đó từ tháng 3, khi tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Mỹ đã yêu cầu nhân viên bản xứ phải quay về nước.
Trong đó có nhân viên của cơ quan kiểm dịch động thực vật Mỹ đang làm việc tại nhà máy chiếu xạ Sơn Sơn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nhà máy chiếu xạ duy nhất của Việt Nam được Mỹ chứng nhận.
Sau đó từ ngày 7 tháng 8, việc chiếu xạ bị ngưng trệ và xuất khẩu hoa quả sang Mỹ bị chững lại.
Hiện Bộ Nông nghiệp Mỹ đã đồng ý đặc cách cử chuyên gia kiểm dịch thực vật trở lại Việt Nam làm việc.
Trước mắt, cán bộ Đại sứ quán Mỹ thực hiện giám sát xử lý trái cây tươi từ tuần này.
Việc xuất khẩu trái cây sang Mỹ sẽ bình thường trở lại.
Giá lúa gạo hôm nay tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long duy trì ổn định.
Trong khi giá gạo xuất khẩu đã bật tăng lên mức 488 đến 492 đô la Mỹ một tấn.
Theo các thương lái, hôm nay lượng gạo về ổn định, các kho hỏi mua đều.
Trên thị trường thế giới, giá chào bán gạo xuất khẩu của Việt Nam hôm nay tiếp tục tăng thêm 5 đô la một tấn.
Tính đến ngày 15 tháng 8, Việt Nam đã xuất khẩu gần 4,3 triệu tấn gạo, thu về 2,1 tỷ đô la.
Tính chung 8 tháng đầu năm, đây là một trong số ít các mặt hàng đạt mức tăng trưởng dương.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam dự báo với giá gạo xuất khẩu liên tục tăng từ đầu năm đến nay.
Việt Nam có thể xuất khẩu được từ 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo.
Đây là con số đáng khích lệ trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên toàn cầu.
Sau một thời gian thực hiện đồng bộ các giải pháp từ tái đàn, tăng đàn, nhập thịt đến nhập lợn sống từ Thái Lan.
Hiện giá lợn hơi tại cả ba miền trong cả nước đều có xu hướng giảm về quanh mốc 80.000 đồng một kg.
Ở miền Bắc, giá lợn hơi đang dao động trong khoảng 75.000 đồng đến 84.000 đồng một kg.
Tại khu vực miền Nam, giá lợn hơi ghi nhận mức giá từ 80.000 đồng đến 87.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi ở miền Trung, thương lái thu mua lợn hơi với giá khoảng 79.000 đồng đến 87.000 đồng một ki lô gam.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, để thị trường lợn hơi ổn định, giải pháp căn cơ bền vững nhất.
Vẫn phải là tiếp tục tái đàn bền vững, có kiểm soát, không thể trông chờ vào nhập khẩu.
Khi mà dịch tả lợn Châu Phi đã càn quét và gây thiệt hại quá lớn cho đàn lợn ở khắp các nước.
Hiện nay, dứa tại vùng Đồng Tháp 10 đang có giá cao, khiến người dân phấn khởi vì thu nhập tốt.
Giá dứa thương phẩm tại đây đang được thương lái thu mua ở mức 9.000 đến 10.000 đồng một kg tùy theo chất lượng.
Mức giá này cao gần gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Với năng suất bình quân khoảng 20 tấn một hectare, mỗi hectare thu hoạch thời điểm hiện nay đạt giá trị sản xuất gần 200 triệu đồng.
Với lợi nhuận khoảng 50.
Ngoài dứa tươi, người dân còn chế biến nhiều mặt hàng từ dứa như mứt dứa, kẹo dứa, nước màu dứa, nước giải khát.
Giúp đa dạng hóa sản phẩm, nâng cao giá trị kinh tế cây dứa vùng Đồng Tháp Mười.
Bộ Công Thương vừa gia hạn thời hạn điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với một số sản phẩm thép cán nguội.
Ép nguội, dạng cuộn hoặc tấm có xuất xứ từ Trung Quốc.
Trước đó, ngày 3 tháng 9 năm 2019, Bộ Công Thương ban hành quyết định tiến hành điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Đối với mặt hàng này của Trung Quốc và đã có những phiên tham vấn công khai theo hình thức đồng thời trực tiếp và trực tuyến.
Tuy nhiên, để có thêm thời gian xem xét, làm rõ những vấn đề phát sinh về phạm vi sản phẩm và những khó khăn do đại dịch COVID-19 gây ra.
Bộ Công Thương đã ban hành quyết định gia hạn thời hạn điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với một số sản phẩm thép cán nguội.
Ép nguội, dạng cuộn hoặc có tấm xuất xứ từ Trung Quốc thêm 6 tháng.
Theo đó, thời hạn kết thúc điều tra vụ việc là ngày 3 tháng 3 năm 2020.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.